Tại huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre vừa xảy ra một vụ ẩu đả giữa hai nhóm thanh niên trong lúc ngồi nhậu, hậu quả là một người bị đâm tử vong.
Sáng ngày 18 tháng 9, nhóm thanh niên gồm Trần Văn Dừa, Trần Út Mười, Trần Văn Trong cùng chú tại tỉnh Cà Mau, Phan Thành Nhân, chú tại tỉnh Kiên Giang.
Và một số người khác tổ chức ăn nhậu tại nhà trọ Thùy Trang thuộc ấp An Lợi, xã An Thủy, huyện Ba Chi.
Trong lúc uống rượu, các đối tượng đã xảy ra mâu thuẫn cự cãi rồi đánh nhau.
Đối tượng Trong đã dùng cây kéo đâm nhiều nhát vào người Nhân gây thương tích nặng.
Sau đó Nhân được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong ngay sau đó và gây án xong trong đầu thú với lực lượng công an.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.